Năm 2017 được đánh giá là năm tiếp tục khó khăn, nhất là việc trả nợ công.
Hải Phòng phải cùng với Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cải thiện tăng trưởng trên các mặt.
Đồng cam cộng khổ với chính phủ trong việc trả nợ.
Đó là đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong buổi làm việc sáng nay.
Với các cán bộ chủ chốt của thành phố về thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại Hải Phòng.
Năm 2016 là một năm được đánh giá là khó khăn trong việc thực hiện các nhiệm vụ kinh tế xã hội của nhiều địa phương.
Tuy nhiên, trong 9 tháng qua, Hải Phòng đã vươn lên phát triển với con số khá ấn tượng.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đạt 2,66 tỷ đô la.
Trở thành địa phương dẫn đầu cả nước về thu hút vốn đầu tư FDI.
Tuy nhiên, theo Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, với vị trí là thành phố cảng quan trọng bậc nhất của cả nước.
Và là vùng kinh tế động lực của phía Bắc, nằm trên hai hành lang, một.
Vừa có lợi thế kinh tế vừa là phên dậu của Tổ quốc.
Thì Hải Phòng vẫn còn nhiều hạn chế tồn tại, đó là tăng trưởng kinh tế chưa bền vững.
Chưa phát huy được tiềm năng, lợi thế, trong đó có lĩnh vực du lịch, nông nghiệp.
Cải cách hành chính chưa đáp ứng được yêu cầu của một thành phố cảng hiện đại.
Thủ tướng cho biết năm 2017 được đánh giá là năm tiếp tục khó khăn, nhất là việc trả nợ công.
Trên cơ sở đó, Hải Phòng cùng với Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh phải tiếp tục cải thiện các mặt.
Đồng cam cộng khổ với chính phủ trong việc trả nợ.
Để thực hiện nhiệm vụ đó, Hải Phòng cần tập trung triển khai kế hoạch hành động của thành phố.
Về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, từng sở, cơ quan, huyện, xã phải làm tốt hơn nữa.
Nhất là tháo gỡ, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển doanh nghiệp.
hải phòng kể về đơn vị công lập đi đầu trong xã hội quá thinktank đã nhận được nhiều thêm hỗ trợ
cho người đầu tiên trong sinh vật kinh doanh
Với các đồng chí trong thường vụ, với trong ủy ban, phải các đơn vị công lập đi đầu trong xã hội hóa, ông nào xin ngân sách hết, ông nào chạy lên ủy ban xin tiền.

Có dám làm điều đó? Tại sao lại không?
Và chúng ta có thể xây dựng trung tâm vùng từ xã hội hóa không?
Hoàn toàn có.
Đặc biệt, Thủ tướng lưu ý Hải Phòng trong phát triển công nghiệp cần quyết liệt.
Khi chuyển từ ngành công nghiệp nâu, ô nhiễm sang công nghiệp xanh, bền vững.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý đội ngũ cán bộ từ thành phố đến huyện, xã.
Phải đề cao trách nhiệm công vụ, đặc biệt là cấp cơ sở cần chú trọng.
Theo tinh thần liêm chính, phục vụ.
Hải Phòng phải là một trong 10 địa phương đi đầu trong cải cách hành chính.